Sau khi đến thăm và làm việc tại công ty cổ phần chế biến và dịch vụ thủy sản Cà Mau.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác của Quốc hội.
Đã đến thăm và làm việc với lãnh đạo cụm khí điện đạm Cà Mau.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những kết quả nổi bật mà Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Trong đó có tập thể cụm khí điện đạm Cà Mau đã nỗ lực phấn đấu trong năm 2020.
Về những phần việc sắp tới, Chủ tịch Quốc hội đề nghị lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Tổng hợp.
Báo cáo rõ hơn với Quốc hội những nội dung liên quan đến chính sách thuế trong hoạt động sản xuất phân bón.
Sửa đổi luật dầu khí, đồng thời tham mưu giúp Quốc hội liên quan đến việc đầu tư làm dầu khí.
Gắn với cảng biển nước sâu nơi nào là phù hợp.
Trước đó vào sáng cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác.
Đã đến xã Tân Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau để thăm và tặng quà trường mẫu giáo Sơn Ca.
Trường tiểu học, trung học cơ sở xã Thạnh Phú.
Sau đó, Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác đã đến dâng hương quốc tổ tại đền thờ Lạc Long Quân.
Khảo sát rừng bãi bồi và bờ kè chắn sóng tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.